Thành phố Hà Nội với nhân dân xã Đồng Tâm. Nhóm đối tượng do Lê Đình Kình cầm đầu tiếp tục chuẩn bị nhiều vỏ chai bia để làm bom xăng, mua lựu đạn, 30 đến 50 dao đâm, vôi bột, phân công nhiệm vụ cho từng đối tượng, bộc lộ sẽ có những hành động cực đoan như bắt giữ cán bộ, gây cháy, nổ trụ sở Ủy ban nhân dân xã, nhà cán bộ để gây áp lực, đòi hỏi yêu sách và thu hút sự chú ý, Mà không cho điện là chúng tôi cho nổ tất cả 8 liên thế trong xã. theo dõi của cộng đồng trong nước và quốc tế.
Từ ngày 31 tháng 12 năm 2019, các đơn vị quân đội bắt đầu xây dựng tường rào sân bay.
Miếu Môn ở trên địa phận các xã thuộc huyện Chương Mỹ.
Nhóm đối tượng chống đối gia tăng sự manh động, có nhiều lời lẽ đe dọa đến việc xây dựng tường rào.
Chúng chửi bới, ném pháo nổ, ngăn cản xe của các đơn vị quân đội chờ, tập kết phương tiện, vật liệu xây dựng tại khu vực sân bay Miếu Môn.
Chúng tiếp tục đe dọa nếu các lực lượng chức năng triển khai xây dựng tường rào đến khu vực đất Đồng Tâm sẽ cho nổ cây xăng Miếu Môn và nhà riêng đồng chí Chủ tịch UBND xã Đồng Tâm cùng nhà của một số cán bộ xã khác.
Trước tình hình nêu trên, để đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ thi công xây dựng tường rào sân bay Miếu Môn, Bộ Công an đã chỉ đạo một số đơn vị của Bộ hỗ trợ Công an thành phố Hà Nội triển khai phương án đảm bảo an ninh trật tự đã được Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội phê duyệt.
Lực lượng công an đã bố trí, lập chốt, tổ công tác để bảo vệ các mục tiêu như trường học, cây xăng, trụ sở UBND xã Đồng Tâm và các địa điểm các đối tượng đe dọa tấn công để phòng ngừa, ngăn chặn kịp thời những hành vi manh động, quá khích.
Ngày 9 tháng 1 năm 2020, khi lực lượng công an đến cổng làng Hoành, xã Đồng Tâm, triển khai phương án bảo đảm an ninh trật tự theo kế hoạch, các đối tượng trong tổ đồng thuận đã lập tức sử dụng lựu đạn, bom xăng.
Pháo sáng, giao phóng, tấn công.
Dù đã dùng loa kêu gọi nhưng các đối tượng không bỏ vũ khí, vẫn ngoan cố ném ba quả lựu đạn vào lực lượng chức năng.
Trong quá trình tổ công tác truy đuổi, triển khai bắt giữ, các đối tượng tiếp tục sử dụng bom xăng, gạch đá, tuyếp sắt có gắn lưỡi dao đâm vào tổ công tác, khiến 3 cán bộ công an bị thương, rơi xuống hố giữa nhà Lê Đình Hợi và Lê Đình Chức.
Các đối tượng đã ném bom xăng, đổ xăng xuống hố, phóng hỏa, khiến 3 cán bộ chiến sĩ công an hy sinh.
Phát biểu tại lễ phát động, Thứ trưởng Lê Quý Vương nêu rõ, những ngày qua, để thi hành nhiệm vụ, lực lượng Công an Nhân dân, trực tiếp là cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Thủ đô, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động và Công an thành phố Hà Nội đã nêu cao tinh thần trách nhiệm, ý chí quyết tâm bảo vệ mục tiêu, đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, Đại tá Nguyễn Huy Thịnh, Đại úy Phạm Công Huy, Thượng úy Dương Đức Hoàng Quân đã anh dũng hy sinh. Đây là niềm tiếc thương vô hạn của đồng chí, đồng bào, là tổn thất, mất mát lớn đối với lực lượng công an nhân dân và gia đình, người thân của các đồng chí.